Cùng với thần tốc trong truy vết, khoanh vùng và xét nghiệm.
Thành phố Hà Nội đặc biệt chú trọng chuẩn bị các khu cách ly tập trung.
Các trường hợp F1 nhằm bóc tách, ngăn ngừa nguy cơ lây nhiễm trong cộng đồng.
Hiện nay, toàn thành phố Hà Nội có 135 cơ sở cách ly có quyết định thành lập.
Có khả năng tiếp nhận cách ly 42.982 người và sẵn sàng chuẩn bị phương án đáp ứng 100.000 giường cách ly.
Các đối tượng F1.
Trong khi đó, toàn thành phố hiện đang cách ly hơn 3.846 người.
Mới chỉ sử dụng hết gần 9% công suất trên tổng số 42.982 giường đã có.
Ngay từ đầu đợt dịch COVID-19 lần thứ tư, Thành ủy, UBND tp Hà Nội đã chỉ đạo xuyên suốt.
Là phải chủ động chuẩn bị các cơ sở cách ly tập trung.
Theo đó, ngoài các khu cách ly của thành phố, các quận, huyện, thị xã cũng phải chủ động.
Chuẩn bị các khu cách ly tập trung trên địa bàn mình.
Các đoàn kiểm tra của Ban Thường vụ Thành ủy cũng thường xuyên kiểm tra.
Đôn đốc các quận, huyện, thị xã trong việc chuẩn bị khu cách ly tập trung.
Từ đó, các đơn vị đã tăng cường giả soát, tận dụng cơ sở vật chất như các khu nhà trung cư.
Chưa đưa vào sử dụng, các cơ sở giáo dục đào tạo trên địa bàn để thiết lập khu cách ly tập trung.
Bố trí đầy đủ cơ sở vật chất, nhân lực, sẵn sàng tiếp nhận, cách ly các trường hợp F1.
Với việc chủ động chuẩn bị từ sớm, xây dựng các kịch bản ứng phó đi trước và cao hơn diễn biến.
Tình hình dịch bệnh, các khu cách ly trên địa bàn thành phố trong thời gian qua luôn được quản lý.
Và vận hành hiệu quả, an toàn, không để xảy ra lây nhiễm chéo.
Đặc biệt, trước thực trạng một số trường hợp F1 cách ly tập trung đủ 14 ngày nhưng khi về cách ly.
Tại gia đình vẫn dương tính sars cov hai, trong khi năng lực tiếp nhận của các khu cách ly.
Trên địa bàn thành phố hiện vẫn đang còn rất lớn, Hà Nội quyết định nâng thời gian cách ly tập trung.
Các đối tượng F1 từ 14 ngày lên 21 ngày để đảm bảo kiểm soát tối đa nguồn lây nhiễm.
Không để dịch lây trong cộng đồng và bảo đảm sức khỏe, tính mạng của nhân dân.
Cùng với chuẩn bị các khu cách ly tập trung, Hà Nội cũng xây dựng các kịch bản.
Phương án đáp ứng về y tế với 40 giường điều trị theo mô hình tháp 3 tầng của Bộ Y tế.
Mục tiêu không để f phải cách ly, điều trị tại nhà.
Hiện nay, thành phố đã bố trí và kích hoạt 14.600 giường điều trị bệnh nhân không triệu chứng.
Và triệu chứng nhẹ, tầng 1, trong đó có.
3.600 giường điều trị của các bệnh viện và cơ sở thu dung điều trị thành phố.
1.000 giường bệnh của các cơ sở y tế ngoài công lập.
Ngoài ra, có 4 cơ sở đã xây dựng xong phương án với tổng số 8.800 giường.
Hà Nội cũng xây dựng phương án điều trị 8.000 bệnh nhân covid mười chín triệu chứng trung bình.
Nặng và nguy kịch, tầng 2, tầng 3 tại các bệnh viện tuyến thành phố.
Đồng thời, Hà Nội cũng tăng cường phối hợp với các bệnh viện tuyến trung ương.
Huy động sự tham gia của các cơ sở y tế tư nhân, tiếp tục đầu tư.
Củng cố nâng cao năng lực cho tuyến y tế cơ sở, trọng tâm là các trạm y tế xã.
Phường, thị trấn để đáp ứng yêu cầu khám chữa.
Điều trị các bệnh nhân COVID-19 trong mọi cấp độ dịch.
Từ đợt dịch COVID-19 lần thứ tư đến ngày bảy tháng 9, các cơ sở y tế của Hà Nội đã tiếp nhận.
Điều trị cho 3.581 bệnh nhân mắc covid mười chín.
Trong đó, số đang còn điều trị là 1.369 bệnh nhân, số khỏi được ra viện là.
2.071 người, trong tổng số 1.369 bệnh nhân đang tiếp tục điều trị.
Có 727 bệnh nhân thuộc tầng 1, 65,56%, 320 bệnh nhân thuộc tầng 2.
Và 62 bệnh nhân thuộc tầng 3, 5,59%. Hà Nội hiện đang đảm bảo cung cấp.
Oxy y tế đáp ứng công suất 40 tấn trên một ngày, 1.200 tấn trên tháng.
Trong trường hợp khẩn cấp, có thể nâng công suất đạt 100 tấn một ngày.
3.000 tấn trên một tháng.
Ngoài ra, thành phố cũng có 140 xe cứu thương, trên 200 xe taxi tham gia hệ thống vận chuyển.
Cấp cứu bệnh nhân covid mười chín đến các cơ sở y tế.
Mạng lưới thầy thuốc đồng hành với trên 1 bác sĩ đăng ký tham gia.
300 bác sĩ đã được đào tạo nghiệp vụ sử dụng hệ thống.
Trong những ngày qua, đã tư vấn cho 1.089 bệnh nhân COVID-19.
Đến thời điểm này, có thể khẳng định sự chỉ đạo chủ động, quyết liệt của chính quyền.
Thành phố Hà Nội với kịch bản, phương án chuẩn bị đầy đủ cơ sở vật chất.
Trang thiết bị, sẵn sàng đáp ứng yêu cầu khám chữa, điều trị bệnh nhân covid mười chín.
Trong mọi cấp độ dịch đã giữ bình yên cho thủ đô trước đại dịch.